Thưa quý vị, số ca dương tính với Covid-19 trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã gia tăng đáng kể trong những ngày gần đây, trong đó đa số xuất phát từ các tiểu thương.
Có liên quan đến chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để thần tốc truy vết cách ly khoanh vùng kịp thời, Trung tâm Y tế thành phố Biên Hòa.
Phối hợp Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Sàng lọc cho các tiểu thương tại các chợ.
Từ chiều ngày 9 tháng 7, công tác lấy mẫu xét nghiệm cho các tiểu thương.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa đã được khẩn trương thực hiện.
Tại chợ Hóa An, gần 400 tiểu thương hộ kinh doanh đã được lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Do làm tốt công tác tuyên truyền vận động nên các tiểu thương đã tích cực phối hợp.
Và tuân thủ các quy định phòng chống Covid-19 như đeo khẩu trang và giữ khoảng cách.
Khi đến lấy mẫu xét nghiệm tại chợ.
Trước đó, sau khi phát hiện một trường hợp ngụ tại khu phố An Hòa, phường Hóa An.
thành phố Biên Hòa làm thuê cho vựa cá tại chợ Hóa An dương tính với SARS-CoV-2.
Ngành y tế đã xét nghiệm cho hơn 200 mẫu tại khu vực chợ này.
Còn tại chợ Biên Hòa, có tổng số gần 800 hộ kinh doanh buôn bán.
Để việc lấy mẫu không làm ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và đảm bảo quy trình an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Ban quản lý chợ đã chủ động ra soát lập danh sách cụ thể các tiểu thương.
Đồng thời bố trí điểm lấy mẫu thông thoáng, sắp xếp bàn ghế giãn cách.
Và nhắc nhở tiểu thương đến lấy mẫu theo từng đợt, tránh tập trung đông người.
Lý chợ là cũng thông báo trên loa đài cũng như là chỉ đạo cho tất cả các cán bộ như là thu qua chi.
Để đến mà thông báo cho bà con, để đến mà lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Đồng thời cũng yêu cầu những cái người nào mà tham gia ở trong cái chợ để mà buôn bán.
Cũng như những cái hộ mà những người mà theo mà cũng như phụ trợ hoặc là tất cả các những người.
Mà đang lao động ở tại chợ cũng phải tham gia xét nghiệm nhanh.
Trong ngày hôm qua, lực lượng chức năng của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành lấy gần 1.500 mẫu xét nghiệm cho các tiểu thương.
Tại các chợ gồm Hóa An, Biên Hòa, Phước Tân, Long Bình Tân.
Với số lượng lớn cần hoàn thành trong thời gian cấp bách.
Ngành y tế đã huy động nhiều nhân viên y tế tham gia công tác lấy mẫu.
Đội ngũ y bác sĩ đã chuẩn bị chặt chẽ phương án, khẩn trương làm việc.
Triển khai chuyên môn với tinh thần quyết liệt nhanh chóng.
Để công tác lấy mẫu đảm bảo an toàn, đúng tiến độ đề ra. Khoanh vùng các cái đối tượng đi từ chợ Bình Điền, chợ Hóc Môn rồi các cái vùng dịch của Sài Gòn là chúng tôi cho chạy PCR. Còn lại những tiểu thương khác thì chúng tôi vẫn tiến hành là lấy PCR luôn để ghi địa chỉ sàng lọc, nếu phát hiện mà dương tính với SARS-CoV-2 thì ngay lập tức sẽ được truy vết và hướng dẫn cách ly liền. Thì để chuẩn bị điều đó thì chúng tôi đã chuẩn bị một lực lượng là thực hiện cả ngày cả đêm.
Có thể nói, đây là một trong những nỗ lực của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nhằm sớm phát hiện, thần tốc truy vết, cách ly và khoanh vùng kịp thời.
Để hạn chế nguy cơ lây nhiễm Covid-19 trong cộng đồng.